Quan hệ hợp tác hai chiều giữa Việt Nam và Australia cũng đã có nhiều bước tiến và đạt hiệu quả cao.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước đang ngày càng tăng.
Trong đó, nông nghiệp là lĩnh vực chủ đạo với sản lượng chiếm đến 60% tổng kim ngạch xuất khẩu của Australia sang Việt Nam.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực nông nghiệp giữa Việt Nam và Australia có những bước phát triển vượt bậc.
Nhiều mặt hàng nông nghiệp của Việt Nam được xuất khẩu sang thị trường Australia như tôm chiếm khoảng 60% giá trị xuất khẩu.
Hay một số mặt hàng trái cây tươi như xoài, vải, thanh long đang từng bước được người tiêu dùng Australia chấp nhận.
Tuy nhiên, theo như đánh giá của các chuyên gia thì tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp giữa hai nước còn có thể phát triển hơn nữa.
Những năm qua, có rất nhiều mặt hàng nông sản của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường.

Và được Australia đánh giá cao như thủy sản và các loại trái cây tươi như vải, xoài, thanh long.
Điều này đã mở ra tiềm năng hợp tác rất lớn giữa hai nước.
Tuy nhiên, Australia là một nước có những điều kiện khắt khe, chất lượng trong việc nhập khẩu nông sản.
Nên để có thể có nhiều mặt hàng hơn nữa có mặt tại thị trường Australia.
Thì tôi nghĩ Việt Nam nên đẩy mạnh giám sát chặt chẽ hơn trong quy trình sản xuất để đảm bảo sản phẩm có chất lượng cao.
Tại hội thảo tăng cường lăng kính giới trong nghiên cứu sản xuất và chuỗi giá trị nông nghiệp ở Việt Nam.
Do Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia ASEAN và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp nhiệt đới Quốc tế SIAT tổ chức.
Các đại biểu đã chia sẻ kinh nghiệm trong sản xuất, nghiên cứu và phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị ở Việt Nam.
Cái khó khăn nhất của Việt Nam trong sản xuất nông nghiệp đó là đất nông nghiệp nhỏ, manh mún.
Thứ hai là năng lực và trình độ của người làm nông nghiệp của Việt Nam.
Hiện nay còn hạn chế để nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm.
Tôi nghĩ Việt Nam cần phải áp dụng nhiều hơn nữa tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Thứ hai là cần phải nâng cao năng lực, trình độ cho người nông dân và nhà nghiên cứu.
Và cuối cùng, đó là cần tập trung đầu tư vào quy trình xử lý sau thu hoạch để nâng cao giá trị gia tăng của sản phẩm hướng đến xuất khẩu. Capacity is a real challenge. So there's some of the challenges that Vietnam faces in meeting the demands for increasing food, both.
Từ nay đến năm 2020, Australia cam kết sẽ hỗ trợ Việt Nam trong việc phát triển kinh tế nói chung.
Và nông nghiệp nói riêng thông qua việc thúc đẩy khối ngành hàng tư nhân, nâng cao trình độ chuyên môn và tay nghề của người lao động.
Trong đó đặc biệt chú ý đến việc nâng cao năng lực cạnh tranh, tăng cường hiệu quả chuỗi giá trị trong sản xuất nông nghiệp của Việt Nam.